Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hai đối tượng Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng.
Cùng trú tại thị xã Hòa Thành về hành vi dùng dao đâm làm bị thương một công an phường và hai bảo vệ dân phố.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 30 tháng 9, Công an phường Long Thành Trung nhận được tin báo.
Tại quán nhậu thuộc khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Có xảy ra vụ gây dối đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Tổ công tác gồm đồng chí đại úy Nguyễn Thanh Toàn và ba đồng chí bảo vệ dân phố đến để giải quyết vụ việc.
Xác định được nhóm gây dối, tổ công tác đã mời các đối tượng về trụ sở công an phường làm việc.
Tuy nhiên, ba đối tượng Huỳnh Tấn Khải, Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng không đồng ý.
Và có hành vi đóng cửa rào tấn công tổ công tác khiến một cán bộ công an và hai bảo vệ dân phố bị thương.
Thu giữ tại hiện trường một cây dựa, một cây dao tự chế, một thanh sắt và hiện vụ việc đang được công an thị xã Hòa Thành tiếp tục điều tra.